Sở Công Thương Tp Hcm vừa gửi công văn đến các địa phương và các đơn vị.
Về việc chuẩn bị mở cửa lại các hoạt động tại chợ đầu mối trên địa bàn.
Theo đó, Sở Công Thương đề nghị đơn vị quản lý chợ đầu mối Bình Điền.
Chợ nông sản Thủ Đức và chợ đầu mối Hóc Môn cho ý kiến góp ý dự thảo.
bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín
Tại các chợ đầu mối.
Việc này nhằm đánh giá các yêu cầu an toàn phòng chống dịch.
Trước khi cho phép mở cửa hoạt động lại tại ba chợ này.
Để thống nhất, Sở đề nghị các chợ có ý kiến góp ý gửi về sở.
Để tổng hợp trình bộ tiêu chí cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Sở Công Thương đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, Ủy ban Nhân dân quận 8, Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn.
Hỗ trợ chợ đầu mối Thủ Đức, chợ đầu mối Bình Điền và chợ đầu mối Hóc Môn.
Nhanh chóng đưa điểm tập kết trung chuyển hàng hóa nông sản thực phẩm.
Trở lại hoạt động sớm nhất, triển khai giải pháp bảo vệ an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn vệ sinh môi trường và các biện pháp an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.